Công an tỉnh Quảng Nam vừa làm rõ một đường dây mua bán tài liệu giấy tờ giả.
Với quy mô lớn trên địa bàn tỉnh, làm rõ hai đối tượng có liên quan.
Từ công tác nắm tình hình trên không gian mạng, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Quảng Nam đã xác định được một đường dây mua bán.
Làm giả giấy tờ cho hàng trăm người trên toàn quốc, làm rõ hai đối tượng có liên quan.
Trú tại tỉnh Nghệ An và Quảng Nam.
Tiến hành khám xét chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 46 phôi giấy phép lái xe dạng nhựa.
Phôi căn cước công dân dạng thẻ nhựa, 11 căn cước công dân giả, 4 chứng minh thư nhân dân giả.
Và 7 giấy phép lái xe giả đã in thông tin, 598 tem bảo mật các loại, các văn bằng chứng chỉ.
Tốt nghiệp đại học, cao đẳng, trung cấp, một dấu để đóng dấu nổi chứng minh nhân dân.
Và nhiều phương tiện tài liệu khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục điều tra mở rộng.
Xử lý nghiêm các đối tượng có liên quan.
Của Việt Nam. Kích động để chia rẽ người dân và chính quyền, chia rẽ nhân dân với lực lượng vũ trang. Chỉ trong đầu tháng 7 năm 2021, trên các trang phản động đã có hơn 100 bài viết xuyên tạc công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Việt Nam. Trên mạng xã hội, con số này còn lớn hơn rất nhiều. Vâng, thưa quý vị và các bạn, đại dịch COVID-19 là chưa có trong tiền lệ.
Các quốc gia trên thế giới đang áp dụng mọi biện pháp có thể để hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của dịch bệnh.
Tại Việt Nam, từ cuối tháng 4 năm 2021, cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang bước vào giai đoạn khó khăn.
Thử thách chưa từng có.
Song hành với các lực lượng chống dịch khác được Đảng, Nhà nước giao nhiệm vụ.
Lực lượng vũ trang, trong đó có lực lượng công an nhân dân.
Đang nỗ lực ngày đêm để kiểm soát dịch bệnh.
Thế nhưng lợi dụng tình hình đất nước gặp khó khăn trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các thế lực thù địch, phản động, phần tử cơ hội chính trị lại liên tục tìm cách xuyên tạc.
Bôi nhọ nhằm phá hoại những thành quả phòng chống dịch của đất nước.
Kích động chia rẽ người dân với lực lượng vũ trang nhân dân.
Trong khi cả nước đang căng mình chống dịch.
Thì trên internet cũng đã xuất hiện các đợt tấn công rồn rập của các thế lực thù địch.
Lợi dụng việc Bộ Quốc phòng, Bộ Công an triển khai một số.
Đơn vị, lực lượng giúp dân phòng chống dịch.
Tổ chức khủng bố Việt Tân đã trơ chẽn xuyên tạc, kích động rằng.
Thành phố Hồ Chí Minh đang áp dụng thiết quân luật.
Hay Việt Nam dùng bạo lực để răn đe dân chống dịch?
Từ đây, Rise, một nhánh của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Và không ít phần tử phản động, bất mãn chính trị.
Liên tục đưa ra những câu hỏi, trả lời, bình luận.
Mang tính chia rẽ lực lượng vũ trang với nhân dân.
Quyết định đưa lực lượng vũ trang vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để phối hợp cùng các lực lượng khác tham gia chống dịch.
Là quyết định vô cùng đúng đắn.
Một mặt là để nhằm nâng cao hơn nữa.
Việc chấp hành thực hiện giãn cách xã hội.
Góp phần khống chế được dịch bệnh.
Mặt khác là để ngăn ngừa những yếu tố bất ổn.
Về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Và một sự thật không thể phủ nhận.
Đó là từ khi có sự vào cuộc của lực lượng vũ trang.
Đã cho thấy rõ được hiệu quả của các biện pháp.
Phòng chống dịch Covid 19.
Cũng như đã tạo được một điểm tựa tinh thần rất lớn.
Đối với một người dân tại thành phố mang tên Bác.
Để tăng mức độ ảnh hưởng.
Một số đối tượng phản động, chống đối trong và ngoài nước.
Như Hoàng Tứ Duy, Lê Văn Sơn, Phạm Minh Vũ.
Triệt để khai thác các tính năng bình luận, chia sẻ.
Và phát trực tiếp để đăng tải, chia sẻ.
Lan truyền các thông tin, hình ảnh sai sự thật.
Xuyên tạc công tác phòng chống dịch.
Từ đó kích động, hướng lái dư luận, tạo dư luận tiêu cực.
Các đối tượng phản.
Động chống đối với chính trị.
Thường xuyên khai thác, cắt ghép các thông tin.
Để đưa những thông tin sai sự thật.
Về dịch bệnh Covid-19 ở Việt Nam.
Và một số đối tượng chống đối cơ hội chính trị.
Còn tạo dựng các cái video clip gian dựng.
Để kích động người dân biểu tình.
Chống người thi hành công vụ, gây rối an ninh trật tự.
Ở vùng đang xảy ra dịch bệnh.
Thực tế cho thấy các cái cuộc cách mạng màu.
Cách mạng đường phố ở Trung Đông, Bắc Phi.
Hay một số cuộc.
Biểu tình liên quan đến dịch bệnh Covid 19.
Các đối tượng phản động chống đối.
Đã sử dụng mạng xã hội để tuyên truyền.
Móc nối, lôi kéo, tập hợp lực lượng.
Cho các cuộc tụ tập biểu tình.
Nhằm thực hiện ý đồ bạo loạn lật đổ.
Ngoài các tài khoản cá nhân trên mạng xã hội.
Hệ thống truyền thông phản động.
Những trang tin cực đoan, thiếu thiện chí với Việt Nam.
Cũng vào hùa đăng tải hàng loạt bài viết.
Với nội dung lên án, phỉ báng.
Phê phán cách thức, biện pháp phòng chống dịch của Việt Nam.
Vẫn với thủ đoạn cắt ghép hình ảnh.
Nói không thành có, lời lẽ kích động.
Các đối tượng này xuyên tạc rằng.
Việc thực hiện siết chặt giãn cách ở tp hcm.
Và các địa phương có tình hình dịch phức tạp.
Là biện pháp sai lầm, phi khoa học.
Chúng cho rằng nhà nước, chính quyền bỏ mặc dân.
Từ đó kêu gọi người dân bất tuân quy định giãn cách.
Với những phương thức thủ đoạn chống phá.
Của các đối tượng phản động chống đối là hết sức nguy hiểm.
Chúng đã gây ra những cái hoang mang.
Sự hiểu lầm của nhân dân.
Sự hoài nghi và chủ trương chính sách phòng chống dịch.
Của chính quyền các cấp.
Kích động sự phản kháng trước các quy định chống dịch.
Tạo cái hiệu ứng lan tỏa.
Gây mâu thuẫn nội bộ, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc.
Tấn công làm suy giảm lòng tin của nhân dân.
Đối với sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Lâu nay, việc chia rẽ nhân dân với quân đội, công an.
Luôn là thâm ý không đổi của các thế lực thù địch.
Phần tử cơ hội, bất mãn chính trị.
Ý đồ này càng rõ hơn trong lúc cả nước.
Quyết liệt phòng chống dịch covid mười chín.
Đối diện với virus COVID-19 đã khó khăn.
Chúng ta lại phải đối mặt với một loại virus không kém phần nguy hiểm.
Đó là virus thông tin xấu độc từ các đối tượng phản động.
Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa phát hiện.
Thu giữ 3.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trong lúc tuần tra kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên đường thủy nội địa.
Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp phát hiện phương tiện thủy đăng ký TG.
Vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Anh Phan Hữu Duy, ngụ tại huyện Tân Bình, tỉnh Vĩnh Long, chủ phương tiện thủy này khai nhận.
Mua số thuốc lá từ một thanh niên lạ mặt với giá 61 triệu đồng.
Công an thành phố Hồng Ngự đã thu giữ 3.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Và tạm giữ người phương tiện để làm rõ xử lý theo quy định.
Xin được chuyển sang những thông tin về an ninh trật tự.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm cho biết đã khám nghiệm hiện trường.
Để làm rõ nguyên nhân vụ cháy trên địa bàn khiến cho một người tử vong.
Trước đó, lúc 7 giờ 23 phút sáng ngày 5 tháng 9.
Trung tâm thông tin chỉ huy cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận tin báo cháy nhà dân trên đường số 14A, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân.
Nên lập tức điều động lực lượng hiện trường để chữa cháy.
Không lâu sau ngọn lửa được dập tắt, cảnh sát giải cứu đưa được ba người ra ngoài.
Riêng người đàn ông chủ nhà tên Đạt bị thương nặng.
Được cảnh sát đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy nhưng không qua khỏi.
Qua ghi nhận lời khai, ông Đạt tự đốt giấy tờ tại tầng trệt tòa nhà.
Theo người dân, ông Đạt có biểu hiện tâm thần.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục điều tra.
Lúc 2 giờ 30 phút sáng nay ngày 5 tháng 9, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bình Hiệp.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An phát hiện một vụ vận chuyển thuốc lá lậu trái phép.
Với thủ đoạn mới và hình thức hết sức tinh vi.
Quan sát bằng ống nhòm tầm nhiệt, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện có đối tượng biểu hiện nghi vấn.
Ở phía Campuchia đối diện.
Tổ công tác chạy xuồng ra tiếp cận hiện trường.
Khi thấy xuồng của tổ công tác gần tới, hai đối tượng vội bỏ chạy về hướng Campuchia.
Và một đối tượng ở phía bờ Việt Nam lợi dụng đêm tối chạy trốn về hướng nội địa Việt Nam.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện một ống nước loại phi 200 có chứa 1.000 gói thuốc lá ngoại.
Các đối tượng buôn lậu cho thuốc lá vào ống nước trên, bịt hai đầu cột dây thừng vào.
Lợi dụng đêm tối, lục bình trên sông che khuất để kéo qua sông giao cho đối tượng phía Việt Nam.
Nhằm hạn chế tối đa việc phát hiện.
Tổ công tác đã thu giữ số thuốc lá ngoại nói trên và đưa về đồn xử lý theo quy định.
Công an huyện Thanh Bình, Đồng Tháp vừa triệu tập Bùi Văn Quý, 39 tuổi, ngụ tại ấp Bình Hòa.
Xã Bình Thành lên làm việc do có hành vi livestream trên Facebook xúc phạm lực lượng tuần tra.
Và kiểm soát phòng chống dịch Covid-19.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 3 tháng 9, Bùi Văn Quy sử dụng tài khoản Facebook cá nhân tên.
Quy Quy Bùi Phát livestream trực tiếp dùng lời lẽ thách thức và xúc phạm lực lượng phòng chống dịch.
Covid mười chín xã Bình Thành.
Một tháng trước đó, Huy đang uống rượu.
Và nói chuyện với hai người ở phía sau vườn xoài thì bị đội tuần tra kiểm soát phòng chống dịch.
Covid 19 xã Bình Thành phát hiện, mời làm việc do vi phạm quy định phòng chống dịch.
Do bức xúc chuyện cũ nên Quy có hành vi trên.
Làm việc với cơ quan công an, Bùi Văn Quy đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Tháo gỡ thông tin và cam kết không tái phạm.
Vụ việc hiện được đội an ninh công an huyện Thanh Bình lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng tại Đồng Tháp, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, có một nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Ăn nhậu ở nhà trọ trong thời gian đang giãn cách xã hội.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp đã tiến hành kiểm tra hành chính.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang tại phòng số 7 do Ôn Hoàng Quân.
sinh năm 1996, ngụ huyện Châu Phú, tỉnh An Giang thuê cùng với năm người khác đang ngồi nhậu trong phòng.
Cùng thời gian này, công an phường Mỹ Phú cũng nhận tin báo có hai người từ chỗ khác đến khu vực khóm Mỹ Thuận, phường Mỹ Phú.
Không khai báo nên tiến hành kiểm tra và mời hai người trên về làm việc.
Qua làm việc, hai đối tượng khai nhận là nhà người thân ở khóm Mỹ Thuận để ngủ qua đêm.
Hiện địa phương này đang có trường hợp dương tính với virus sars cov hai.
Lực lượng công an phối hợp cùng y tế phường Mỹ Phú tiến hành test nhanh covid mười chín cho 8 đối tượng trên.
Kết quả tất cả đều âm tính.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản 8 đối tượng trên vi phạm về phòng chống dịch covid.